Qua 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 của Ban chấp hành Trung ương Đảng về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, sản xuất nông nghiệp của tỉnh Phú Yên phát triển ổn định, góp phần quan trọng trong ổn định kinh tế và đời sống nhân dân.
Cùng với tăng trưởng kinh tế toàn diện, tốc độ tăng giá trị sản xuất của tỉnh Phú Yên đạt bình quân 5% một năm, tỷ trọng ngành nông nghiệp trong cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người ở khu vực nông thôn đạt khoảng 26,2 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo giảm 5,28% so với năm 2008.
Có 54 trên 88 xã đã đạt chuẩn tiêu chí hộ nghèo trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Phú Yên là một trong những địa phương được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch và xây dựng khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Công nghiệp và dịch vụ ở nông thôn ngày càng phát triển, góp phần thúc đẩy quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp.
Từ nay đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030, tỉnh Phú Yên đặt ra mục tiêu tiếp tục xây dựng nền nông nghiệp phát triển toàn diện theo hướng hiện đại và bền vững.
Tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân tăng khoảng 3,5% một năm, thu nhập bình quân đầu người ở nông thôn tăng gấp 3,5 lần và đến năm 2030 cơ bản không còn hộ nghèo.